Nông dân huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đang bước vào giai đoạn thu hoạch bí đỏ chính vụ.
Theo đánh giá, năm nay năng suất sản lượng bí đỏ đạt cao hơn so với các năm trước.
Tuy nhiên, người trồng bí đỏ lại đứng ngồi không yên vì giá bí đỏ liên tục xuống thấp.
Thậm chí nhiều nông hộ không tìm được đầu ra khiến bí đỏ thối ngay tại vườn.
Điệp khúc được mùa mất giá, sản xuất chạy theo thời giá đang lặp lại với cây bí đỏ.
Khiến nông dân huyện Đắk Song gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là diện tích hơn 3.000 m hai đất trồng cây bí đỏ của ông Phạm Văn Thiệu.
Thôn Thuận Hòa, xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song.
Trên diện tích đất này những năm trước trồng bí đỏ, ông Thiệu bán được hơn 50 triệu đồng.
Năm nay thấy cây bí đỏ phát triển tốt, cho nhiều trái hơn nên hy vọng trúng đậm từ cây bí đỏ.
Không ngờ đến vụ thu hoạch giá bí đỏ lại rớt xuống rất thấp khiến cho gia đình ông gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện ông Thiệu vẫn chưa tìm được nơi tiêu thụ.
Mặt khác, với giá bán hiện nay từ 1.500 đồng đến 2.000 đồng một kg.
Không đủ để chi trả tiền thuê công nhân thu hoạch nên ông đành bỏ bí đỏ thối ngay tại ruộng. Tôi thì cũng trồng bí từ trước giờ rồi, cũng mấy năm rồi nhưng mà chưa năm nào là nó thiệt hại mà nó rớt giá như năm nay. Thì nói chung là giờ thực tế đến giờ thì cũng chưa.
Ai vào ta mua, người ta vào người ta cũng chỉ xem, người ta đi và chờ mấy ngày nữa vậy thôi. Tiền phân tiền do nói chung là bằng này bí thì cũng chỉ may ra đủ tiền phân tiền do thôi mà cũng chưa có ai mua.
Không chỉ riêng gia đình ông Thiệu mà hiện nay có hàng trăm hectare cây bí đỏ của nông dân huyện Đắk Song.
Đang nằm phơi nắng hư thối tại ruộng. Vì không tìm được đầu ra khiến nông dân rơi vào cảnh chán nản lao đao với cây bí đỏ.
Không chỉ rớt giá, thương lái đến mua còn chọn lựa những quả bí đẹp có trọng lượng từ 3 kg trở lên.
Theo các đầu mối thu mua, hiện đại lý cũng muốn thu mua đại trà để giúp bà con nông dân.
Bớt phần nào khó khăn nhưng đại lý cũng không quyết định được.
Vì phụ thuộc vào yêu cầu của các chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mọi năm ấy là giấc này là người ta không có, cho nên là đắt xong là như bằng giờ năm ngoái là giá nó 8.000 đến 10.000.
Nó dao động ở mức đấy thì bà con trồng thấy có lời, lời nhiều là năm nay bà con lại đổ xô đi trồng.
Mà trồng nó lại trồng đồng đều á, một thời điểm cho nên là bữa nay nó quá nhiều.
nên bà con đổ xô đi trồng nên bà con đổ xô đi trồng nên bà con đổ xô đi trồng nên bà con đổ xô đi trồng
Các đại lý đây thu mua là 2.000 đồng.
Theo thống kê, toàn huyện Đắk Song hiện có 800 hectare cây bí đỏ, chủ yếu trồng tập trung tại xã Thuận Hạnh.
Nguyên nhân chính của việc giá bí đỏ xuống thấp là do những năm trước giá tăng cao.
Nên người dân ồ ạt mở rộng diện tích.
Cùng với đó, năm nay thời tiết thuận lợi nên năng suất sản lượng đạt cao.
Việc thu hoạch bí đỏ chung với nhiều địa phương khác dẫn đến cung vượt cầu.
Khiến cho sản phẩm bí đỏ không tìm được đầu ra và rớt giá thiệt thảm.
Về sự hỗ trợ của địa phương thì chúng tôi cũng chỉ hỗ trợ về kỹ thuật canh tác.
Kỹ thuật chăm sóc cũng như là tạo những cái đơn vị thu mua cho người dân.
Chứ không có kinh phí để hỗ trợ về cái việc mất giá của người dân.
Nên là cái việc khó khăn của người dân trong giai đoạn này.
Địa phương rất là quan tâm, tuy nhiên nhiều khi lực bất tòng tâm.
Điệp khúc được mùa mất giá đang xảy ra trên cây bí đỏ ở huyện Đắk Song.
Hiện nay không phải là vấn đề mới.
Đây là hệ quả của việc ồ ạt trồng chạy theo thời giá.
Sản xuất không tuân thủ theo quy hoạch của rất nhiều nông dân hiện nay.
Nếu người nông dân không chủ động và sớm ý thức được bài học đắt giá này.
Thì kịch bản được mùa rớt giá sẽ không dừng lại ở cây bí đỏ.
Mà các loại cây trồng khác cũng phải gánh chịu hậu quả tương tự.